Thưa quý vị, ngày 24 tháng 3, các lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc USFK cho biết đã tiến hành khóa huấn luyện đầu tiên về triển khai bệ phóng từ xa của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD tại Hàn Quốc.
Quân đội Mỹ đã công bố hình ảnh về khóa huấn luyện diễn ra vào ngày 19 tháng 3, chỉ vài tiếng đồng hồ sau khi truyền thông Triều Tiên đưa tin nước này đã tiến hành vụ thử vũ khí hạt nhân chiến lược dưới nước và diễn tập tên lửa hành trình trong tuần này.
USFK nêu rõ, việc huấn luyện các lực lượng vận hành THAAD đã giúp nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của các đơn vị, thế trận phòng thủ kết hợp trong liên minh, đồng thời thể hiện cam kết vững chắc của Washington trong hỗ trợ và bảo vệ Hàn Quốc, củng cố hơn nữa an ninh và ổn định trên khu vực bán đảo Triều Tiên.
Đợt huấn luyện diễn ra cùng lúc với cuộc tập trận chung thường kỳ kéo dài 11 ngày giữa Mỹ và Hàn Quốc mang tên Lá chắn tự do FS mới kết thúc vào ngày 23 tháng.